Bộ Tài chính vừa gửi Ủy ban Thường vụ Quốc hội tờ trình dự thảo nghị quyết về biểu thuế bảo vệ môi trường.
Theo đó, mức thuế bảo vệ môi trường đối với mặt hàng xăng được đề nghị mức kịch trần là 4.000 đồng một lít.
Tăng 1.000 đồng so với mức hiện hành.
Còn mặt hàng dầu là 2.000 đồng một lít, tăng 1.100 đến 1.700 đồng so với mức hiện hành.
Theo Bộ Tài chính, thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu được thực hiện từ năm 2000.
Đã phát huy được những hiệu quả đáng kể như nâng cao trách nhiệm và nhận thức của xã hội đối với môi trường.
Khuyến khích sản xuất, tiêu dùng hàng hóa, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững.
Đồng thời đảm bảo lợi ích quốc gia trong điều kiện hội nhập sâu khi thực hiện cắt giảm dần thuế nhập khẩu theo cam kết quốc tế.
Dòng thuế này cũng đóng góp đáng kể vào ngân sách nhà nước, cụ thể giai đoạn từ 2012 đến 2017.
Tổng thu từ thuế bảo vệ môi trường vào khoảng trên 150.000 tỷ đồng, bình quân hơn 25.000 tỷ đồng mỗi năm.
Dù vậy, Bộ Tài chính vẫn bảo lưu quan điểm rằng bối cảnh kinh tế xã hội hiện nay của đất nước.
Nhất thiết phải nghiên cứu điều chỉnh thuế bảo vệ môi trường lên mức phù hợp.